Sáng nay ngày 12 tháng 7, tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì buổi làm việc của Tiểu ban Kinh tế Xã hội với các tỉnh khu vực duyên hải miền Trung Tây Nguyên.
Cùng dự với Thủ tướng tại cuộc làm việc hôm nay có Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, các thành viên tiểu ban, lãnh đạo 10 tỉnh, thành phố khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đây là buổi làm việc nhằm đánh giá về các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội của các tỉnh duyên hải miền Trung và Tây Nguyên giai đoạn hai nghìn mười.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đề nghị đại diện các tỉnh nêu các vấn đề nổi bật, kết quả đạt được, nguyên nhân và bài học kinh nghiệm về tình hình phát triển của địa phương trong 5 năm, 10 năm qua.
Đặc biệt là nêu cách vận dụng sáng tạo mô hình mới, thành công mới, những phương hướng mục tiêu để phát triển địa phương, đưa ra quan điểm thực tiễn đến đột phá chiến lược, chiến lược phát triển đô thị.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Văn phòng Chính phủ ghi nhận đầy đủ các ý kiến để phục vụ cho việc xây dựng kế hoạch phát triển chung.